Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội và các đơn vị liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 14 ngày 27 tháng 4 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 20 tháng 8 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.